Trong phiên xét xử vụ án Alibaba ngày hôm nay 19 tháng 12, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành luận tội và đề nghị mức án đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện.
Là chủ tịch công ty cổ phần địa ốc Alibaba cùng 22 bị cáo khác.
Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị mức án tù chung thân đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện.
Đại diện công tố đã đề nghị Nguyễn Thái Luyện, sinh năm 1900.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba tù chung thân.
Nguyễn Thái Lĩnh, sinh năm 1989, nguyên giám đốc công ty Alibaba, em trai của Luyện.
Từ 16 đến 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tám bị cáo khác đồng phạm chỉ về tội lừa đảo.
Đại diện công tố đề nghị từ 12 đến 13 năm tù đến 20 năm tù.
Đối với Võ Thị Thanh Mai, sinh năm 1987, nguyên giám đốc công ty Alibaba Law Firm.
Và Nguyễn Thái Lực, sinh năm 1999, nguyên trợ lý chủ tịch hội đồng quản trị công ty Alibaba.
Là em trai của Luyện, cùng bị đề nghị 30 năm tù.
Cho hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Liên quan vụ án, Huỳnh Thị Kim Thắng, sinh năm 1995, nguyên kế toán công ty Alibaba.
Bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù về tội rửa tiền.
Đồng thời buộc Luyện và vợ là bị cáo Mai.
Phải liên đới bồi thường cho hơn 4.000 bị hại số tiền đã chiếm đoạt.
Đại diện công tố cho rằng thủ đoạn của Luyện rất tinh vi.
Đối tượng mà Luyện nhắm đến là những người có hoàn cảnh trung bình hay khó khăn.
Kêu đầu tư ít sinh lời cao để từ đó nhẹ dạ nộp tiền cho bị cáo chiếm đoạt tiền.
Nên cần bản án nghiêm khắc với Luyện.
Vi phạm của các bị cáo khác cũng rất nghiêm trọng.
Cần xử lý nghiêm minh đối với các đồng phạm của Luyện.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát cũng đề nghị tòa xem xét từng bị cáo có tình tiết giảm nhẹ.
Như thành khẩn ăn năn hối cải, đang nuôi con nhỏ bệnh tật.
Theo cáo trạng, công ty Alibaba và các công ty cùng hệ thống tự lập dự án dân cư.
Phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật.
Nhằm kêu gọi khách hàng ký hợp đồng mua bán đất nền dưới dạng thổ cư.
Để huy động tiền rồi lừa đảo chiếm đoạt hơn 2.264 tỷ đồng của 4.316 khách hàng.